Trong 381 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 356 ca, số ca còn đang điều trị là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.133 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 78 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.613 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 442 người.